Trận mưa lớn trong đêm ngày 25 rạng sáng ngày 26 tháng 5 đã gây ra lũ thượng nguồn đổ về và khiến cho nước sông Ca Long, Bắc Luân, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh dâng cao đột ngột, gây ngập úng cục bộ ở một số khu vực.
Thiệt hại ban đầu được xác định gồm một người mất tích, hàng chục bè mảng đất neo trôi giạt chìm đắm, ba xà lan loại 500 tấn đang mắc kẹt ở khu vực cầu Máng xã Hải Xuân.
Lãnh đạo thành phố Móng Cái trực tiếp chỉ đạo các ngành, địa phương tuyệt đối không chủ quan, trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ để thường xuyên nắm bắt, theo dõi tình hình thời tiết, kịp thời cảnh báo, hướng dẫn người dân, thực hiện ngay việc tiêu thoát nước đối với các khu vực xảy ra ngập úng cục bộ, bảo đảm vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho nhân dân khi có mưa lũ.
Thành phố Móng Cái đã dừng toàn bộ các cuộc họp, tập trung lực lượng khắc phục các sự cố về thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, thực hiện các biện pháp hỗ trợ kịp thời.